Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp cùng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tổ chức Đại hội Tài năng trẻ Việt Nam lần thứ ba năm 2020.
Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đại biểu tài năng trẻ từ khắp mọi miền Tổ quốc và đại diện cho hàng chục triệu thanh niên Việt Nam.
Đang sinh sống, làm việc trong và ngoài nước.
Đại hội đã chọn ra 20 đại biểu ưu tú nhất để vinh danh.
Đó là những nhà khoa học trẻ, thầy thuốc trẻ, nhà giáo trẻ tài năng.
Là những công nhân, nông dân trẻ có nhiều sáng kiến, sáng tạo, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Là những doanh nhân trẻ nỗ lực vượt qua khó khăn, xung kích trên mặt trận kinh tế.
Tạo ra sản phẩm có chất lượng, uy tín và sức cạnh tranh cao.
Đứng vững trong thời kỳ hội nhập và đóng góp quan trọng cho sự phát triển của đất nước.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh quan điểm.
Hiện tại là nguyên khí quốc gia, mong muốn thanh niên tiếp tục phát huy sức trẻ.
Sức sáng tạo, vượt qua khó khăn, thách thức, vươn lên làm giàu cho đất nước.
Với chủ đề của đại hội lần này là Khát vọng Việt Nam.
Đại hội cũng gửi thông điệp tới thanh niên Việt Nam trên toàn thế giới.
Hãy cùng nhau thi đua lập thân lập nghiệp.
Chung tay vun đắp cho khát vọng xây dựng đất nước Việt Nam thịnh vượng hùng cường.